Lễ phát động phong trào thi đua doanh nghiệp Việt Nam hội nhập và phát triển đã diễn ra vào tối ngày hôm qua, 11 tháng 10 tại Hà Nội.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã đến dự và phát biểu phát động phong trào nhằm cổ vũ động viên các doanh nghiệp ứng dụng khoa học kỹ thuật.
Để phát triển mạnh mẽ trong giai đoạn hội nhập và phát triển hiện nay.
Lễ phát động phong trào do Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương và Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam tổ chức.
Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định trong thời kỳ đổi mới, hội nhập, phát triển.
Cộng đồng doanh nghiệp, đối ngũ doanh nhân Việt Nam đã tích cực hưởng ứng các phong trào thi đua.
Ngày càng khẳng định vai trò nòng cốt, tiên phong trong công cuộc xây dựng và bảo vệ đất nước.
Doanh nghiệp là bộ phận quan trọng tạo ra của cải cho xã hội, tạo ra việc làm và sự thịnh vượng của quốc gia.
Ở nhiều nước trên thế giới, có những doanh nghiệp lớn trở thành biểu tượng và niềm tự hào cho cả quốc gia.
Việt Nam cũng ngày càng có nhiều doanh nghiệp, doanh nhân tiêu biểu mang thương hiệu Việt đến với thế giới. Để tham gia được vào chuỗi giá trị toàn cầu, đòi hỏi doanh nghiệp phải bắt nhịp được những chuẩn mực của khu vực và quốc tế, đòi hỏi doanh nhân phải năng động, sáng tạo, có kiến thức và dám đương đầu với hội nhập để vươn ra biển lớn. Chúng ta sẽ làm hết sức mình để các doanh nghiệp Việt Nam có thể lớn mạnh trên sân nhà, vươn ra thế giới và thành công. Chính phủ mong các doanh nhân, doanh nghiệp cũng có những khát khao như vậy, sẽ nỗ lực làm giàu, văn minh, phát huy tinh thần doanh nhân, tinh thần sáng tạo, trách nhiệm xã hội để xây dựng Việt Nam nước ta giàu có, thịnh vượng.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định chính phủ đang quyết liệt tái cơ cấu nền kinh tế.
Đổi mới mô hình tăng trưởng, không thể tiếp tục tư duy cách làm cũ.
Không thể chỉ phát triển dựa trên khai thác tài nguyên thiên nhiên hay lao động giá rẻ.
Thủ tướng cho rằng.
Việt Nam cần phát triển với trình độ cao hơn, bước lên nấc thang cao hơn trong chuỗi giá trị toàn cầu.
Đó là sự phát triển chủ yếu dựa trên sự đổi mới sáng tạo, dựa trên công nghệ tiên tiến và năng suất cao.
Thủ tướng nhấn mạnh, chủ trương của chính phủ đối với phát triển doanh nghiệp trong bối cảnh hội nhập sâu rộng hiện nay.
Là nuôi dưỡng, hỗ trợ các doanh nghiệp Việt có năng lực cạnh tranh trên thương trường quốc tế.
Hình thành được các sản phẩm, các thương hiệu Việt danh tiếng mang tầm khu vực và thế giới.
Thúc đẩy các doanh nghiệp tham gia chuỗi giá trị và mạng phân phối toàn cầu.
Tiếng nói của doanh nghiệp sẽ được Thủ tướng lắng nghe thường xuyên và sẽ hỗ trợ doanh nghiệp để phát triển. Một là hỗ trợ khởi nghiệp, đổi mới sáng tạo. Hai là hỗ trợ nâng cao hiệu quả hoạt động. Ba là hỗ trợ tạo môi trường thuận lợi, bảo đảm quyền kinh doanh, bình đẳng, tiếp cận nguồn lực và cơ hội kinh doanh. Bốn là hỗ trợ xây dựng thương hiệu sản phẩm gắn với doanh nghiệp. Năm là hỗ trợ đào tạo, bồi dưỡng nguồn nhân lực. Với tinh thần đổi mới, sáng tạo và hội nhập.
Tôi đề nghị các bộ, ban ngành, các địa phương và hội đồng thi đua khen thưởng các cấp tiếp tục đổi mới công tác thi đua khen thưởng, tôn vinh và nhân rộng các doanh nghiệp, các doanh nhân tiêu biểu có cách làm hay, sáng tạo, hiệu quả, có đóng góp lớn cho xã hội. Thủ tướng yêu cầu mỗi doanh nghiệp, doanh nhân phải phát huy tinh thần yêu nước, tự tôn dân tộc.
Chung sức, đồng lòng, đoàn kết, thể hiện bản lĩnh chính trị.
Bản lĩnh trí tuệ, tập hợp sức mạnh thời đại của cộng đồng doanh nghiệp Việt Nam.
Nỗ lực vượt qua các khó khăn thách thức để tiếp tục khởi nghiệp và phát triển bền vững.
Làm giàu cho chính mình vì sự lớn mạnh của cộng đồng doanh nghiệp.
Vì sự thịnh vượng của đất nước trong xu thế hội nhập quốc tế.
Thực hiện tốt lời dạy của Bác Hồ kính yêu, thi đua là yêu nước, yêu nước thì phải thi đua.
Tại buổi lễ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã trao tặng cúp Thánh Gióng cho 100 doanh nhân tiêu biểu.
Do Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam bình chọn.
Đây cũng là nguồn cổ vũ lớn cho các doanh nhân trong thời điểm hội nhập kinh tế quốc tế hiện nay.